Lợi dụng chức năng và nhiệm vụ được giao, Lê Ngọc Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài bán lại cho các đại lý.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng Lê Ngọc Phúc, chú thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị về hành vi tham ô tài sản.
Trước đó Lê Ngọc Phúc được công ty Vinaco giao nhiệm vụ thủ kho, trực tiếp quản lý hàng hóa trong kho xuất nhập cảnh.
Theo yêu cầu của công ty URC Việt Nam thuộc khu công nghiệp V ship, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi. Lợi dụng chức.
Năng nhiệm vụ được giao, Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho tuồn hàng ra bên ngoài bán cho các đại lý.
Từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm 2023, Phúc đã chiếm đoạt hơn 5 thùng nước uống.
Hành vi tham ô của Úc, của Phúc đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng.